Các trạng bay truyền thống từ nước ngoài đến Việt Nam sẽ được phục hồi như thời điểm trước dịch covid mười chín.
Hành khách vẫn phải tuân thủ quy định phòng dịch của Việt Nam và nước bạn.
Ngày 13 tháng 2, lãnh đạo Cục Hàng không cho biết đơn vị đã thông báo cho nhà chức trách hàng không các nước.
Vùng lãnh thổ về Việt Nam gỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác các chuyến bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2.
Tần suất bay sẽ trở lại bình thường như trước khi xảy ra dịch covid mười chín.
Quy định về nhập cảnh, phòng chống dịch với hành khách vào Việt Nam vẫn thực hiện theo các hướng dẫn của Bộ Công an.
Bộ Ngoại giao và Bộ Y tế, lãnh đạo Cục Hàng không lưu ý.
Quyết định này cho thấy ngành hàng không đã trải qua giai đoạn thí điểm bay quốc tế và đang chuyển sang mở cửa hoàn toàn thị trường.
Đây là tin vui không chỉ với người Việt có nhu cầu hồi hương mà cả với các ngành nghề phục vụ khách nước ngoài.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Cục Hàng không, việc triển khai các đường bay quốc tế thời gian tới vẫn phụ thuộc vào chính sách của nhà chức trách hàng không nước bạn.
Đến nay vẫn chưa đồng ý đón các chuyến bay thương mại thường lệ từ Việt Nam.
Các nước Nhật Bản, Hàn Quốc đồng ý nối lại đường bay nhưng hạn chế đối tượng nhập cảnh để phòng chống dịch.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải có văn bản giao Cục Hàng không nghiên cứu việc nối lại các đường bay quốc tế truyền thống như trước khi có dịch covid mười.
Trên cơ sở trao đổi với nhà chức trách hàng không các nước.
Cục Hàng không được yêu cầu báo cáo lại kết quả trong tháng 2 để Bộ Giao thông Vận tải có cơ sở báo cáo Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải vừa qua giao Cục Hàng không Việt Nam trao đổi với nhà chức trách hàng không các nước đối tác có các đường bay đến Việt Nam.
Để quyết định nối lại các chuyến bay quốc tế chở khách thường lệ như trước đây và kết quả khai thác tới các thị trường quốc tế trong tháng 1 năm 2021.
Để tổng hợp báo cáo với Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, đến thời điểm này, ngoại trừ Trung Quốc, tất cả các quốc gia Việt Nam đề nghị khôi phục đường hàng không.
Đều đã đồng ý nối lại chuyến bay như thường lệ.
Hiện các đường bay tới châu Âu, Úc, Mỹ.
Các hãng hàng không nội địa đều đã có hoạt động khai thác.
Đáng chú ý, những đường bay quốc tế tới các thị trường mới như Trung Đông, Thổ Nhĩ Kỳ đang được ngành hàng không lên kế hoạch khai thác.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam thông tin thêm.
Đại diện hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết nếu chậm triển khai, hàng không Việt Nam sẽ mất lợi thế cạnh tranh về điểm đến.
Không chỉ với khách du lịch mà còn với cả các nhà đầu tư nước ngoài đã và đang rót vốn đầu tư tại Việt Nam.
Thêm vào đó, các doanh nghiệp hàng không, du lịch vừa bị suy yếu, mất khả năng cạnh tranh với các hãng, doanh nghiệp trong khu vực, vừa khó phục hồi sau đại dịch.
Về phía các hãng hàng không, phía Vietnam Airlines, Vietjet, Pacific Airlines, Bamboo Airways đã khôi phục lại các đường bay quốc tế thường lệ tới các nước Đông Bắc Á, Đông Nam Á, Úc, châu Âu, Hoa Kỳ.
Tuy nhiên, chỉ chiều về được phép chở công dân Việt Nam về nước, khách công vụ, chuyên gia và thí điểm một số chuyến bay đón khách du lịch quốc tế.
Thực tế hoạt động bay quốc tế vẫn hạn chế, trong khi các hãng hàng không đều khẳng định đã sẵn sàng phương tiện, nhân sự để bay chở khách quốc tế ngay khi được phép và mong sớm được triển khai.
Vì vậy, các hãng hàng không hiện nay đều mong muốn sớm lộ trình mở cửa hàng không quốc tế thường lệ rõ ràng.
Thực tế cho thấy, với tỷ lệ tiêm vaccine tăng cao, các nước trên thế giới đã nhanh chóng đưa ra nhiều chính sách cạnh tranh để thu hút khách quốc tế, đón đầu nhu cầu đi lại sau đại dịch đang từng bước được kiểm soát.
Chính sách chủ yếu của các quốc gia là không hạn chế đối tượng và mục đích đi lại, bao gồm cả khách có quốc tịch nước sở tại, kiều bào và khách quốc tế, chỉ cần có hộ chiếu và thị thực hợp lệ.
Trước đó vào dịp Tết, Cảng vụ Hàng không miền Bắc cho biết, trong ngày hôm 6 tháng 2, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài dự kiến khai thác hơn 370 chuyến bay.
Trong số này có 168 chuyến nội đi, 166 chuyến nội địa đến, 18 chuyến quốc tế đi và 20 chuyến quốc tế đến.
Đáng chú ý, lượng khách nội địa đi từ cửa ngõ hàng không khu vực phía Bắc này dự kiến lên đến 56.000 khách.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết thêm đã chủ động xây dựng phương án khai thác đảm bảo đáp ứng tất cả các khung giờ cao điểm nhất.
Hiện 102 quầy check-in tại nhà ga thứ nhất và 22 điểm soi chiếu an ninh có khả năng thông qua được 4.000 khách trên một giờ.
Để đáp ứng tăng trưởng trở lại của đường bay nội địa cùng với việc khôi phục đường bay quốc tế thường lệ chở khách.
Sân bay Nội Bài đã xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh, an toàn, chất lượng dịch vụ theo từng giai đoạn.
Sân bay cũng triển khai kế hoạch tăng cường đảm bảo an ninh cấp độ 1 từ ngày 24 tháng 1 đến ngày 11 tháng 2 theo chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam.
Ra soát năng lực đáp ứng của hai nhà ga hành khách vào các giai đoạn cao điểm, khung giờ cao điểm.
Cùng với đó, phối hợp chặt chẽ với các hãng hàng không để nắm bắt đầy đủ, chính xác kế hoạch bay, bố trí vị trí đỗ máy bay.
Mở tối đa hệ thống máy soi chiếu an ninh lại khai thác sảnh E, linh hoạt điều chỉnh quầy thủ tục, sắp xếp cửa máy bay.
Băng tải hành lý đảm bảo phù hợp với thực tế và nâng cao năng lực phục vụ hành khách.
Đại diện cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, số lượng chuyến bay và hành khách qua sân bay Nội Bài trong ngày 5 đến ngày 6 tháng 2.
Đều tăng cao so với ngày cao điểm nhất trước Tết.
Được biết, trong ngày 29 tháng 1, sân bay Nội Bài khai thác gần 400 chuyến bay với 40.600 hành khách.
Hành khách đi máy bay qua Nội Bài.
Vào các ngày cao điểm trong dịp Tết năm 2022 tăng gần gấp đôi so với ngày cao điểm Tết Nguyên đán năm 2021.
Tuy nhiên, số khách này vẫn còn cách xa Tết Nguyên đán 2020, ngày cao điểm 620 chuyến với 91.000 khách.
Trước đó, tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế đã có văn bản dỡ bỏ các quy định cách ly và tạo điều kiện để khôi phục bay thương mại quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã triển khai ngay làm việc đàm phán nối lại đường bay và đã triển khai khôi phục một số đường bay thương mại thường lệ.
ngay từ dịp tết dưỡng lịch năm hai nghìn hai mươi hai